Hội Truyền thông số Việt Nam, Hội Phục hồi chức năng quốc tế Hàn Quốc đồng hành cùng Trung tâm.
Nâng cao năng lực cho người khuyết tật nghị lực sống vừa tổ chức khai mạc cuộc thi vòng loại.
Thách thức công nghệ thông tin toàn cầu với thanh thiếu niên khuyết tật tại Hà Nội.
Với mong muốn thu hẹp khoảng cách kỹ thuật số giữa thanh thiếu niên giữa các quốc gia giai đoạn hai nghìn hai mươi.
hai nghìn mười ba hai nghìn hai mươi hai thông qua việc tăng cường các kỹ năng về công nghệ thông tin tạo cơ hội để thanh thiếu
Niên khuyết tật tham gia vào các hoạt động xã hội. Năm 2019, Trung tâm Nghị lực sống được chọn.
Là đơn vị tổ chức vòng loại cho Việt Nam với sự đồng hành và hỗ trợ của Hội Truyền thông số Việt.
Nam và Hội Phục hồi chức năng quốc tế Hàn Quốc. Cuộc thi năm nay thu hút thí sinh dự thi đến từ.
Nhiều tỉnh thành trên cả nước. Bốn thí sinh xuất sắc nhất sẽ đại diện cho Việt Nam tham gia vòng.
Chung kết dự kiến tổ chức từ ngày 25 đến 29 tháng 11 năm 2019 tại Busan, Hàn Quốc. Trước đó.
Vòng chung kết của cuộc thi từng được tổ chức tại các quốc gia như Hàn Quốc, Ấn Độ, Trung Quốc, Thái Lan, Việt Nam.